Do ảnh hưởng của hội tụ gió nên từ hôm nay đến ngày 1 tháng 8.
Tại các tỉnh thành thuộc khu vực phía Đông Bắc Bộ sẽ có mưa rào và rông rải rác.
Cục bộ có mưa vừa đến mưa to.
Trong mưa rông thì cần đề cao cảnh giác với tô lốc và gió giật mạnh.
Nguy cơ cao sẽ xảy ra lũ quét cũng như xa lở đất ở vùng núi.
Do mưa nhiều nên nền nhiệt độ trên khu vực không quá cao.
Ngày đêm ở mức là từ 24 đến 33 độ.
Thời tiết sẽ mát mẻ và dễ chịu.
Tương tự tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ.
Từ hôm nay cho đến ngày mùng 1 tháng 8 thì cũng có mưa.
Có nơi xảy ra mưa vừa đến mưa to.
Kèm theo đó là tố lốc và gió giật mạnh.
Người dân nơi đây cũng cần đề cao cảnh giác với lũ quét và xa lở đất.
Rất dễ xảy ra.
Sau đó từ ngày mùng 2 thì mưa sẽ giảm dần.
Do có mưa nên nền nhiệt độ tại khu vực này sẽ không quá cao.
Trưa chiều ở mức là 29 ba mươi hai độ.
Có nơi đạt ở ngưỡng là 33 độ.
Đến với các tỉnh thành.
Từ Thanh Hóa đến khu vực Thừa Thiên Huế.
Trong hôm nay tại đây.
Vẫn có nắng nóng.
Nhưng từ ngày mai khi chịu ảnh hưởng của hội tụ gió.
Thì mưa rông sẽ tăng mạnh.
Và giúp cho nền nhiệt giảm đáng kể.
Ngày đêm chỉ còn ở mức là 25 ba mươi bốn độ.
Nắng nóng sẽ hoàn toàn chấm dứt.
Khu vực từ Đà Nẵng.
Đến Ninh Thuận và Bình Thuận.
Từ ngày mai thì mưa rông cũng tăng lên đáng kể.
Giúp cho nền nhiệt độ giảm nhanh.
Cao nhất trong ngày chỉ ở mức là 31 ba mươi bốn độ.
Tuy nhiên người dân tại đây.
Cũng cần đề phòng với tô lốc và gió giật mạnh.
Có thể đi kèm trong cơn rông.
Tại vùng cao của Tây Nguyên.
Trong 3 ngày tới sẽ chịu sự chi phối.
Của gió Tây Nam có cường độ mạnh dần.
Do đó mưa cũng sẽ có xu hướng gia tăng hơn.
Cục bộ có nơi xảy ra mưa rông mạnh.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét.
Và gió giật mạnh.
Mưa sẽ tập trung chính vào cuối ngày.
Do đó trong ngày thì trời vẫn có nắng.
Với cường độ nhẹ cùng với nền nhiệt độ.
Ở mức là 20 đến 31 độ.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ.
Tại đây cũng chịu sự chi phối.
Của gió mùa Tây Nam có xu hướng hoạt động mạnh.
Nên mưa rông lúc chiều tối cũng tăng mạnh.
Cục bộ có điểm xảy ra mưa vừa đến mưa to.
Kèm tố lốc và gió giật mạnh.
Nền nhiệt trên khu vực chưa có nhiều biến động.
Ở mức là từ 24 đến 33 độ.